Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã giao khuyến cáo với người dân chủ động phòng tránh các bệnh truyền nhiễm thường xảy ra sau mùa mưa bão như tiêu chảy, đau mắt đỏ và viêm đường hô hấp.
Cụ thể, người dân triển khai các biện pháp đảm bảo vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm sau những ngày mưa bão, đảm bảo nước rút đến đâu làm vệ sinh môi trường đến đó.
Đồng thời tổ chức thu gom và sử dụng vôi bột hoặc các hóa chất để xử lý khi trôn xác động vật, tránh phát sinh dịch bệnh truyền nhiễm.
Phối hợp với nhân viên ngành y tế phun hóa chất diệt côn trùng truyền bệnh, ngành y tế sẽ giám sát, phát hiện và xử lý các nguy cơ gây bệnh truyền nhiễm xảy ra sau mưa bão.
Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo người dân thực hiện ăn chín uống chín, bảo đảm an toàn thực phẩm, thường xuyên rửa tay với xà phòng, thực hiện thau rửa bể nước, giếng nước, dụng cụ chứa nước và dùng những hóa chất để khử trùng nước sử dụng cho ăn uống và sinh hoạt.